Thưa quý vị, vào sáng nay, công tác cứu nạn cứu hộ bé trai 10 tuổi bị mắc kẹt trong trụ bê tông dài 35 m.
Tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vẫn đang được lực lượng cứu hộ và chiến sĩ Lữ đoàn Công binh 25.
Quân khu 9 gấp rút thực hiện.
Đến hơn 9 giờ sáng nay, công đoạn đóng ống lồng ngoài cọc móng đã hoàn thành.
Và chuẩn bị chuyển sang công đoạn hút đất từ lồng ống thép ra ngoài.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Phước Thanh.
INTV Đồng Tháp đang có mặt ở hiện trường để cập nhật diễn biến của vụ việc.
Vâng, xin chào phóng viên Phước Thanh ạ.
Anh có thể cho biết là tình hình cứu hộ tại hiện trường đang diễn biến như thế nào được không ạ?
Vâng, xin chào chị Tú Hương.
Thì suốt đêm 2 tháng 1 và rạng sáng ngày 3 tháng.
Lực lượng cứu hộ bé Thái Lý Hạo Nam, 10 tuổi, bị rơi xuống cọc bê tông bố cầu Lộc Đen.
Ở độ sâu 35 m tại ấp 2, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Phải hoạt động hết công suất.
Triển khai nhiều phương án đưa bé bị tai nạn lên khỏi lòng đất cao nhất.
Phương án cứu hộ bé trai bị mắc kẹt trong cọc bê tông ở độ sâu 35 m.
Được thực hiện 24/24.
Tỉnh Đồng Tháp đã có đến 350 người từ nhiều lực lượng tham gia cứu hộ.
Đó có sự hỗ trợ từ chi viện của lực lượng quân sự quân khu 9.
Trước đó, đội cứu hộ hàng ống thép xuyên đêm.
Đến khoảng 3 giờ ngày 3 tháng 1.
Bắt đầu đóng đoạn ống thép xuống mặt đất.
Bao bọc bên ngoài trụ bê tông.
Tới khoảng 8 giờ 40.
Công đoạn đóng ống lồng thép bao quanh trụ bê tông đã hoàn tất.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương sử dụng nhiều thiết bị.
Phương tiện chuyên dụng bắt đầu đào đất xung quanh lồng thép lên.
Xe cấp cứu của Trung tâm Y tế huyện Thanh Bình.
Được điều tới khu vực gần hiện trường. Vâng.
Vậy thì bước tiếp theo của giai đoạn cứu hộ này sẽ là gì ạ?
Bước tiếp theo của giai đoạn phục hồi này.
Thì các lực lượng cứu hộ sẽ dùng phương tiện.
Loại bỏ lớp đất bao bọc quanh cọc bê tông mố cầu.
Bé Hồng Nam bị mắc kẹt.
Sau khi hoàn thành công đoạn này.
Lực lượng cứu hộ sẽ tiến hành nhổ cọc bê tông.
Đưa bé trai bị tai nạn ra ngoài.
Hiện lực lượng cứu hộ tỉnh Đồng Tháp.
Đang tiến hành xử lý phần đất giữa lòng ống vách.
Và cọc bê tông như theo kế hoạch.
Hy vọng rằng bé Hậu Nam sẽ sớm được đưa ra khỏi cọc bê tông.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Phước Thanh.
Về những thông tin vừa rồi.
Thưa quý vị, những người có mặt tại hiện trường lúc này.
Thì cũng đang hết sức chờ đợi giây phút.
Rút được móng cọc lên.
Đây là vụ tai nạn rất hy hữu.
Điều kiện cứu hộ vô cùng khó khăn và ngặt nghèo.
Thế nhưng dù chỉ còn tia hy vọng mong manh.
Các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng.
Để có thể cứu nạn được cháu bé trong thời gian sớm nhất.
Và những thông tin mới nhất về vụ việc.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.